Toàn tỉnh Thanh Hóa có hơn 20.000 hecta lúa màu đã chín, nhưng mới chỉ thu hoạch được khoảng 9.000 hecta.
Nếu không khẩn trương thu hoạch sớm thì nhiều diện tích có nguy cơ bị thiệt hại do ngập úng bởi mưa vẫn còn tiếp diễn.
Lúa đã chín vàng tại địa bàn xã Vĩnh Yên, huyện Vĩnh Lộc.
Đợt mưa cuối tháng 8 vừa qua, nước ngập tràn qua cánh đồng này đến ngày 3 tháng 9 mới tiêu thoát hết.
Sau vài ngày ngập, lúa đã lên mầm, thương lái lại ép giá xuống thấp.
Chuẩn bị lại có mưa, đang báo mưa cho nên là cũng phải gặt, tranh thủ gặt sớm.
Mà lúa hiện nay đang mộng nhiều, mộng mà rẻ nhiều lắm rồi.
Cho nên là cũng phải tranh thủ cách.
Tôi cũng đang đi làm thợ làm thiết nhưng mà cũng phải tranh thủ ra cắt gặt lúa đi, không có là để mộng hết.
Mà phải lúa bây giờ nó bán tươi, giá thì giá thấp, giá có 38 à.
Trong vùng của Vĩnh Yên chúng tôi, đặc biệt là Vĩnh Lộc nói chung.
Là có một trước cơn bão thì có một lốc xoáy.
Ảnh hưởng rất nhiều.
Gây ảnh hưởng thiệt hại rất nhiều về cây màu, cây ngô, cây lúa.
Và đặc biệt là toàn bộ diện tích lúa vụ xuân năm 2019 của xã đã bị ảnh hưởng rất là nặng.
Đợt mưa lớn vừa qua đã làm 8.400 hecta lúa mùa tại tỉnh Thanh Hóa bị gãy đổ, ngập úng.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Những ngày tới trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa sẽ vẫn có mưa.
Vì vậy các địa phương cần khẩn trương chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ thu hoạch lúa.
Đồng thời triển khai các biện pháp tiêu thoát nước để giảm bớt thiệt hại.
Trong công điện thì huyện đã chỉ đạo là lúa chỉ cần chín đến 80% trở lên là khẩn trương để thu hoạch.
Để tránh cho cái việc mất mát cho những cái trận mưa cuối vụ.
Đặc biệt là thu hoạch nhanh lúa mùa để đẩy nhanh cái tiến độ sản xuất vụ đông năm 2019, năm 2020.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa.
Hiện vẫn còn hơn 11 hectare lúa đã chín nhưng.
Chưa được thu hoạch, tập trung ở các huyện Quảng Sương, Hà Trung, Vĩnh Lộc, Ngọc Lặc và Cẩm Thủy.
Trong đó nhiều diện tích bị ngập úng do mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua.
Lúa mọc mầm, có nơi hạt lúa đã bắt đầu bị hư thối.